Tại Hà Nội, buổi tọa đàm chia sẻ kết quả sau 3 năm triển khai dự án ngày đầu tiên từ năm 2000.
Của một mô hình giải pháp quản lý các bệnh lý không lây nhiễm.
Đã được Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế và Hội Kinh tế Y tế phối hợp tổ chức.
Trong bối cảnh tỷ lệ bệnh tăng huyết áp và đái tháo đường chưa được chẩn đoán.
Và chưa được điều trị đều ở mức rất cao, dẫn tới khó kiểm soát.
Dự án ngày đầu tiên ra đời như một mô hình quan trọng.
Nhằm mục đích tăng cường chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người bệnh.
Hoàn toàn vì lợi ích cộng đồng và phi lợi nhuận.
Tới nay, sau 3 năm triển khai, dự án đã nhận được sự hưởng ứng tích cực.
Của các bệnh viện và cộng đồng bệnh nhân.
Buổi tọa đàm là dịp để các nhà quản lý có liên quan tới dự án này.
Báo cáo kết quả triển khai, thảo luận và chia sẻ kinh nghiệm triển khai.
Mô hình giải pháp ngày đầu tiên tại đơn vị.
Từ đó có thể bàn thảo và đưa ra các giải pháp.
Để nhân rộng mô hình dự án đến các cơ sở y tế.
Giúp quản lý hiệu quả nhóm bệnh lý không lây nhiễm.
Và nâng cao chất lượng dịch vụ y tế tại Việt Nam.